Đảng ủy, lãnh đạo Công an tỉnh Hải Dương thường xuyên quan tâm lãnh đạo chỉ đạo các mặt công tác về tổ chức cán bộ.
Tập trung đẩy mạnh các giải pháp xây dựng lực lượng công an tỉnh Hải Dương ngày càng trong sạch vững mạnh.
Nhất là xây dựng công an xã thị trấn chính quy theo chủ trương của Bộ Chính trị.
Lấy phương châm, lấy người dân là trung tâm, là chủ thể chính để phục vụ.
Trong những năm qua, Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Hải Dương luôn đặt ra.
Và kiên trì nỗ lực thực hiện mục tiêu kiềm chế và kéo giảm bền vững tội phạm.
Coi đây là mệnh lệnh từ trái tim, tất cả vì sự bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Để đạt được mục tiêu đặt ra, ngay từ đầu năm, Công an tỉnh đã quan tâm tập trung chỉ đạo đổi mới.
Thống nhất cả về tư duy, nhận thức, biện pháp và cách làm từ tỉnh đến cơ sở.
Xác định các giải pháp, nhiệm vụ trọng tâm đột phá để chỉ đạo thực hiện.
Trong đó, lấy phòng ngừa làm trọng, kết hợp chặt chẽ giữa phòng ngừa với quyết tâm tấn công.
Đánh trúng, đánh đúng, đánh vào gốc các loại tội phạm, tăng cường đầu tư các nguồn lực.
Phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị cùng vào cuộc.
Mọi người dân cùng tham gia nhằm phòng ngừa, ngăn chặn, kéo giảm tội phạm một cách bền vững.
Lực lượng tại công an cấp xã là lực lượng giúp nhân dân thuận lợi nhất.
Giúp cho quần chúng nhân dân khi muốn trình báo vụ án vụ việc.
Không phải mất công đi lại lên đến trụ sở cơ quan điều tra của công an huyện.
Cũng như trụ sở cơ quan điều tra của công an tỉnh.
Mà bà con nhân dân có thể đến ngay trụ sở công an cấp xã.
Trình báo các vụ án vụ việc, cung cấp các thông tin tài liệu, tố giác.
Các đối tượng có hành vi phạm tội với công an cấp xã.
Cũng đều đảm bảo quyền lợi và cũng là giúp cho cái việc đấu tranh ngăn chặn tội phạm được nhanh nhất.
Xét trên khía cạnh phòng ngừa tội phạm, công an xã là lực lượng bám sát địa bàn.
Trực tiếp tiếp xúc với người dân nên dễ dàng nắm bắt được mọi phương thức thủ đoạn của đối tượng.
Có điều kiện phát hiện ngay âm mưu hình thành các tụ điểm.
Các băng ổ nhóm tội phạm để có biện pháp ngăn chặn ngay.
Như vậy, vừa giảm được thiệt hại cho người dân, cho xã hội.
Vừa đạt được mục tiêu kéo giảm ít nhất 5% tội phạm về trật tự xã hội mà Bộ Công an đề ra.
Xét trên khía cạnh công tác điều tra, tất cả các vụ án vụ việc đều xảy ra từ địa bàn cấp xã.
Nên công an xã là lực lượng nắm bắt thông tin nhanh nhất để tiếp cận bảo vệ hiện trường.
Thu giữ, bảo quản vật chứng và tổ chức cấp cứu nạn nhân.
Mặt khác, việc giao thẩm quyền tiếp nhận, kiểm tra, xác minh sơ bộ tin báo tố giác tội phạm cho công an cấp xã.
Là phát huy hết sức mạnh to lớn của công an cấp xã.
Góp phần giảm tải công việc cho cơ quan cảnh sát điều tra công an cấp huyện.
Đến nay thì đã có 5 công an cấp huyện đã trực tiếp giao thụ lý các vụ án vụ việc cho điều tra viên công an cấp xã.
Ngoài ra, 12 trên 12 đơn vị công an cấp huyện cũng đã giao cho công an cấp xã trực tiếp xác minh.
Theo các cái ủy thác mà điều tra viên công an cấp huyện thụ lý để công an cấp xã dần dần nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Đáp ứng công tác phòng ngừa đấu tranh với tội phạm ngay từ.

Qua triển khai bố trí.
Công an chính quy, điều tra viên tại cấp xã cho thấy đây là một chủ trương đúng đắn.
Có ý nghĩa chiến lược lâu dài trong công tác bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở.
Ngày càng nhận được sự đồng tình quan tâm, ủng hộ cao của cấp ủy, chính quyền và quần chúng nhân dân.
Bình Giang là huyện phía tây của tỉnh, giáp hai huyện Ân Thi và Mỹ Hào, Hưng Yên.
Huyện có hai giáo xứ đạo Thiên Chúa lớn ở xã Tráng Liệt và thị trấn Kẻ Sặt thuộc giáo phận Hải Phòng với khoảng 10.000 nhân khẩu theo đạo.
Trên địa bàn huyện có 4 cụm công nghiệp, thu hút trên 200 doanh nghiệp vào hoạt động.
Tình hình an ninh trật tự tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp, nhất là các loại tội phạm hình sự, tệ nạn ma túy thường lợi dụng địa bàn giáp ranh để hoạt động.
Từ khi triển khai đưa điều tra viên về cơ sở, công an các xã thị trấn của huyện Bình Giang đã củng cố duy trì hoạt động các mô hình điển hình trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc như mô hình tự quản về an ninh trật tự tại khu phố chợ thương mại Thái Học, mô hình vùng công giáo tích cực bài trừ tệ nạn xã hội ở xã Tráng Liệt, mô hình bảo đảm trật tự an toàn giao thông, mô hình nhân dân tích cực tham gia đảm bảo an ninh trật tự, mô hình khu dân cư vùng công giáo không có tội phạm và tệ nạn xã hội, mô hình tiếng kẻng an ninh ở xã Nhân Quyền. Là một địa bàn trọng điểm của huyện Bình Giang, Nhân Quyền có nhiều khu công nghiệp nên công tác bảo đảm.
Trọng là vấn đề cốt lõi để giữ vững ổn định tình hình, phát triển kinh tế xã hội địa phương. Hàng năm, Đảng bộ xã đã ban hành nghị quyết về công tác an ninh trật tự và tập trung lãnh đạo triển khai thực hiện hiệu quả. Quán triệt sâu sắc đến toàn thể nhân.
Dân và cán bộ đảng viên nhận thức rõ ý nghĩa của công tác giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, nâng cao ý thức phòng ngừa, đề cao cảnh giác và nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới. Cán bộ chiến sĩ Công an xã Nhân Quyền đã thực hiện đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ công an, làm tốt công tác nắm tình hình địa bàn, đối tượng, thực hiện.
các bộ đảng viên nhận thức rõ ý nghĩa của công tác giữ gìn an ninh chính trị trả tự an toàn xã nhân quyền

các bộ đảng viên nhận thức rõ ý nghĩa của công tác giữ gìn an ninh chính trị trả tự an toàn xã nhân quyền
các bộ đảng viên nhận thức rõ ý nghĩa của công tác giữ gìn an ninh chính trị trả tự an toàn xã nhân quyền

các bộ đảng viên nhận thức rõ ý nghĩa của công tác giữ gìn an ninh chính trị trả tự an toàn xã nhân quyền